Tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn ngày hôm qua đã nhận bàn giao đối tượng truy nã Nguyễn Phương Chi sau 12 năm lẩn trốn tại Trung Quốc.
Năm 2010, Chi bị kết án 5 năm tù giam về tội mua bán người. Tuy nhiên do đang nuôi con nhỏ nên được hoãn thi hành án, quản thúc tại địa phương.
Lợi dụng điều này, Chi đã bỏ trốn sang Trung Quốc để lấy chồng. Đến năm 2021, đối tượng đã liên lạc về cho gia đình nên lực lượng chức năng đã thu thập được địa chỉ của Chi tại Trung Quốc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã nhiều lần gửi công hàm điện đàm với Tổng đội Trinh sát Hình sự ti Công an khu tự trị dân tộc Trang Quảng Tây Trung Quốc và Cục Công an thị Bằng Tường Quảng Tây Trung Quốc.
Tuy nhiên, do đối tượng thay đổi địa điểm lẩn trốn liên tục nên quá trình truy bắt gặp nhiều khó khăn.
Ngày 3 tháng 11, Cục Công an thị Bằng Tường, Quảng Tây Trung Quốc đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.